Kết quả kiểm tra ban đầu vụ 13 học sinh tại trường tiểu học Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh phải nhập viện là do nhà trường xuống cấp, hệ thống hành lang không bảo đảm an toàn và bị sập xuống do bị va chạm mạnh.
Tình trạng này đã diễn ra nhiều năm, tuy nhiên do cơ sở mới chưa xây dựng xong nên dù trường xuống cấp và mất an toàn thì thầy và trò vẫn phải tiếp tục bám trụ, đợi khi có điểm trường mới.
Trong 13 học sinh phải nhập viện thì có 5 em được chuyển lên Bệnh viện Việt Đức. Nặng nhất là trường hợp em Vương Quốc Anh được chỉ định mổ do vỡ xương thái dương. Vụ việc xảy ra bất ngờ khiến phụ huynh bàng hoàng lo lắng. Thì chẩn đoán là cháu là bị tụ máu ở đây này là xong rồi, giờ là bác sĩ là người ta vào mổ. Bác sĩ cũng bảo cháu nó bị vết thương ở xương xương chậu.
Đằng sau gáy là nó cũng vết thương nó cũng dài độ mấy phân, vừa rồi là phải đi khâu. Đây là nơi xảy ra sự cố sập lan can khiến 16 cháu bị ngã và 13 cháu phải nhập viện. Những con trụ không hề có một sự kết dính nào với bệ đỡ.
500 học sinh tại đây vẫn ngày hai buổi đến trường, học và chơi ở nơi kém an toàn.

Tầng 2 của nhà trường một lần nữa được chắp vá lại.
Để kiên cố hơn, nhà trường đã thuê thợ về hàn lại toàn bộ chỗ bị sập bằng cửa sắt.
Tuy nhiên, đây không phải điểm duy nhất bị xuống cấp của nhà trường.
Những mối trụ khác của cả một dãy nhà đã có dấu hiệu của việc sập xuống bất cứ lúc nào.
Và từ giờ đến khi ngôi trường mới được khánh thành, toàn bộ học sinh của nhà trường sẽ phải cố gắng học cách vui chơi an toàn.